Người dân ở xã Duy Vinh, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam luôn thấp thỏm lo âu mỗi khi qua lại trên cây cầu Hà Tân bắc qua sông Bàn Thạch.
Cây cầu này được xây dựng cách đây hơn 20 năm, đến nay đã xuống cấp nghiêm trọng.
Tuy nhiên, vì cuộc sống nên hàng ngày người dân ở xã Duy Vinh vẫn phải qua lại trên chiếc cầu, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Cây cầu Hà Tân bắc qua sông Bàn Thạch nằm trên tuyến đường huyện nối liền từ xã Duy Vinh đến thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam, được xây dựng và đưa vào sử dụng từ năm 1994.
Tuy nhiên, khoảng 5 năm trở lại đây, cây cầu này đã có dấu hiệu xuống cấp nghiêm trọng, gây mất an toàn giao thông.